Trên suốt chiều dài biên cương của Tổ quốc, các chiến sĩ biên phòng không chỉ độc hành thực hiện nhiệm vụ mà còn có tình thương yêu đùm bọc của đồng bào các dân tộc.
Mỗi người dân sinh sống sát biên giới chính là đôi mắt, cánh tay nối dài cùng lực lượng biên phòng bảo vệ vững chắc từng tấc đất, cột mốc chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Bản Hùng Pèng, xã Malifor, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu được thành lập theo đề án sắp xếp ổn định cuộc sống, định canh định cư, di giãn dân ra biên giới của tỉnh Lai Châu.
Năm, bộ đội biên phòng cùng chính quyền địa phương làm nhà hỗ trợ 27 hộ người Dao ổn canh ổn cư, gắn bó với biên giới.
Hiện nay bản Hùng Pèng có 47 hộ, 174 khẩu, người dân trồng chuối và làm nương nên thu nhập ổn định, bình quân đầu người đạt 18 triệu đồng một người một năm. Bảy đồng chí hoạt động cũng là thường xuyên, hàng tháng là đi tuần tra cùng bộ đội biên phòng một lần, nhưng mà trong cái đội tự quản là 2 đến 3 tuần là đi một lần, đi bảo vệ cái cũng là xem cái tình hình an ninh biên giới, bà con có ý thức, có vấn đề gì thì báo lên cấp trên. Với các mốc dọc biên giới ở gần nhà các hộ dân, người dân bảo vệ thường xuyên dọn dẹp sạch sẽ cột mốc này. Trên địa bàn có
Vấn đề gì xảy ra, người dân báo cho bộ đội biên phòng và chính quyền địa phương để kịp thời xử lý. Cùng với đó, lực lượng biên phòng cũng thường xuyên tuyên truyền cho người dân để nâng cao ý thức bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc. Thông qua công tác tuyên truyền vận động của đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng, người dân đã nâng cao cái ý thức trách nhiệm trong việc bảo vệ đường biên cột mốc, từ đó người dân tham.